Liên đoàn bóng đá Việt Nam đã tổ chức buổi gặp gỡ báo chí, trao đổi thông tin kết quả thi đấu của đội tuyển U23 Việt Nam.
Tại vòng chung kết U23 châu Á 2018 vừa kết thúc tại Thường Châu, Trung Quốc.
Những ngày đầu nắm quyền đội tuyển U23 Việt Nam, cái tên Park Hang-seo gần như là một ẩn số với người hâm mộ bóng đá Việt Nam.
Quá nhiều nghi ngờ, không ít lo lắng, bởi đội tuyển đã qua rất nhiều thầy ngoại, nhưng dấu ấn cùng thành tích là không quá ấn tượng.
Tuy nhiên, với ngôi vị Á quân U23 châu Á mà tuyển U23 Việt Nam giành được, Park Hang-seo đã lấy được lòng tin từ người hâm mộ.
Tôi rất cảm động về màn chào đón của tất cả mọi người.
Sự cuồng nhiệt ngày hôm qua giống hệt như những gì đã xảy ra ở World Cup năm 2002.
Với cá nhân tôi, đó còn hơn cả như vậy nữa.
Một lần nữa, tôi xin gửi lời cảm ơn chân thành nhất đến tất cả nhân dân Việt Nam.
Không chỉ là một người thầy, huấn luyện viên Park Hang Seo đã chia sẻ rất nhiều về bí quyết truyền lửa cho các chàng trai trẻ U23 Việt Nam để tạo ra cơn địa chấn châu Á.
Khi được các phóng viên đặt câu hỏi, làm thế nào để các tuyển thủ có thể thi đấu một cách thần kỳ như thế, khi điểm yếu của bóng đá Việt Nam vẫn là thể lực?
Huấn luyện viên Park Hang Seo cho biết đã phải cố gắng khuyến khích và giúp họ hiểu rằng thể lực của họ không hề thua kém.
Tôi nhận ra do nhiều.
Người nói thể lực của cầu thủ Việt Nam yếu.
Các thế hệ trước cũng nói vậy, nên lứa sau này tự ti. Chúng tôi phải cố gắng khuyến khích và giúp họ hiểu rằng thể lực của họ không hề thua kém.
Dù thể hình có lép vế trước các đối thủ mạnh, họ có đầy đủ thể lực để đá bóng chuyên nghiệp.
Tôi nói với họ, các bạn có bao nhiêu tiềm năng và thể lực hãy phát huy ra hết.
Từ đó họ không còn tự tin nữa.
Ở Việt Nam, tôi chủ yếu cho U23 Việt Nam đá 3-4-3, sang Trung Quốc đá giải tôi chuyển sang 3-5-2.
Tùy trận mà tính.
Toán sao cho thể lực được sử dụng hiệu quả nhất.
Ban tổ chức cũng chia sẻ về mục tiêu sắp tới.
Với mục tiêu quan trọng nhất trong phần còn lại của năm nay vẫn là AFF Cup cuối năm.
Ngoài ra, còn trận đấu cuối tại vòng loại ASEAN Cup 2019 với Jordan vào tháng 3 tới.
Huấn luyện viên Park và VFF sẽ có những kế hoạch chuẩn bị cụ thể.